Cũng với hành vi chống người thi hành công vụ, Trần Thanh Mến sinh năm 1994, trú tại huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ba Chi khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam để xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Vào khoảng 20 h ngày 16 tháng 8, tổ tuần tra kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín xã Bảo Thạnh.
Phát hiện Trần Thanh Mến điều khiển xe mô tô chở theo một thanh niên khác lưu thông trên đường trong thời gian toàn tỉnh.
Đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ nên yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Mến đã không chấp hành và tiếp tục điều khiển xe chạy về nhà.
Khi tổ công tác đến nhà vận động hai đối tượng chấp hành yêu cầu kiểm tra, Mến đã có nhiều lời lẽ xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Và dùng nhiều vật dụng như dao tự chế, ổ khóa ném vào lực lượng chức năng, đồng thời dùng roi điện và dao để đe dọa.
Mến đã dùng thanh sắt đánh bị thương một công an viên rồi bỏ chạy.